Nhận lời mời của Phó Tổng thống Myanmar Min Swe, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã thăm làm việc tại Myanmar từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 6 năm 2015.
Ngày 17 tháng 6, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có cuộc hội đàm với Phó Tổng thống Myint Swe.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã tập trung trao đổi về các biện pháp thúc đẩy hợp tác.
Kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Myanmar, một trụ cột quan trọng và điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Sớm đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ.
Phó Tổng thống Myanmar ghi nhận các đề nghị của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về đơn giản hóa thủ tục.
Rút ngắn thời gian kiểm dịch và thông quan cho hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Nhất là thực phẩm chế biến, dược phẩm và hoa quả.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị chính phủ Myanmar có cơ chế chính sách ưu đãi cho các nhà đầu tư Việt Nam.
Về cấp, thuê đất, thuế, phí, miễn thuế nhập khẩu đối với thiết bị vật tư, đầu tư và xây dựng tại các dự án.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chào xã giao Cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Tại buổi tiếp, hai bên bày tỏ hài lòng về sự phát triển của quan hệ Việt Nam Myanmar trong hơn 40 năm qua.
Thừa nhận hai nước vẫn còn nhiều thế mạnh chưa khai thác hết.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nêu các đề xuất cụ thể của các doanh nghiệp liên quan đến khai khoáng.
Chế biến sản phẩm đá, kinh doanh phân phối sản phẩm xăng dầu và phát triển dịch vụ dầu khí, phát triển mạng lưới viễn thông.